Thưa quý vị, Hà Nội mới đây đã ban hành đơn giá xây dựng làm cơ sở bồi thường khi thu hồi đất.
Trước tình trạng mặt hàng thiết bị vệ sinh Trung Quốc ồ ạt nhập vào thị trường trong nước.
Tổng cục Hải quan đã yêu cầu tăng cường kiểm tra đặc biệt.
Đáng chú ý, Thủ tướng đã chỉ đạo điều tra đường dây kinh doanh đưa người Việt xuất cảnh trái phép.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Bên cạnh những lo ngại xung quanh Brexit thì thông tin nền kinh tế lớn thứ tư châu Á là Hàn Quốc.
Sẽ chỉ tăng trưởng dưới 2% trong năm nay, thấp nhất trong vòng 10 năm trở lại đây.
Điều này khiến giá vàng thế giới tuần qua tiếp tục tăng và kéo theo giá vàng trong nước.
Tại thị trường Mỹ và thị trường châu Á, giá vàng đứng ở mức 1.502 usd một ounce, tăng.
Đô la Mỹ so với chốt phiên trước đó.
Giá vàng SJC tại thị trường trong nước cũng bật tăng mạnh.
Khiến tuần qua khép lại với đà tăng của giá vàng.
Tạo một diễn biến khó lường cho giá vàng tuần này.
Tuy nhiên dự báo vàng vẫn trên đà tăng.
Những ngày gần đây, thịt lợn tại chợ truyền thống và siêu thị đột ngột tăng giá lên mức 120 150 nghìn đồng một kg.
Khiến nhiều người chuyển sang dùng các loại thịt da cầm, gia súc khác.
Khảo sát tại các chợ truyền thống, sức tiêu thụ thịt bò, thịt da cầm, các loại thủy sản những ngày qua tăng mạnh.
Tại các siêu thị, trước đây thịt bò chiếm từ 7 đến 8%, nhưng hiện tại đã tăng lên mức từ 10 đến 11.
Mặt hàng thịt gia cầm mỗi ngày bán ra lượng hàng tăng gấp 2 lần so với cuối tháng.
Trước tình trạng ùn ứ nông sản các loại xuất khẩu sang thị trường Trung Quốc.
Bộ Công Thương đã có công văn gửi các địa phương để triển khai các giải pháp giảm thiểu tình trạng này.
Bộ Công Thương khuyến cáo các địa phương doanh nghiệp phải theo dõi sát diễn biến hoạt động xuất khẩu nông sản.
Để chủ động kế hoạch sản xuất, giãn tiến độ vận chuyển và giao hàng tại khu vực cửa khẩu Tân Thanh.
Tỉnh Lạng Sơn và cửa khẩu Kim Thành, tỉnh Lào Cai để giảm thiểu ùn tắc và bảo đảm an toàn chất lượng hàng hóa.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa ban hành quyết định số 18/2019 QĐ-UBND về việc ban hành giá xây dựng mới.
Để làm cơ sở xác định giá trị bồi thường khi nhà nước thu hồi đất trên địa bàn thành phố.
Quyết định có hiệu lực từ ngày 28 tháng 10 năm 2019, thay thế quyết định số 06/2017 QD UBND.
Ngày 3 tháng 3 năm 2017 của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Đối với những dự án hạng mục chưa phê duyệt phương án bồi thường, hỗ trợ và tái định cư.
Tại thời điểm quyết định này có hiệu lực thi hành thì xác định giá trị bồi thường hỗ trợ theo đơn giá tại quyết định này.
Đơn giá làm cơ sở xác định giá trị bồi thường, hỗ trợ cho các cá nhân, hộ gia đình là đơn giá đã bao gồm thuế giá trị gia tăng.
Tổng cục Hải quan vừa có văn bản chỉ đạo các cục hải quan các tỉnh, thành phố về việc tăng cường kiểm tra.
Đối với mặt hàng thiết bị vệ sinh, đặc biệt là hàng có xuất xứ từ Trung Quốc, do lượng hàng từ Trung Quốc.
Đang ồ ạt nhập vào Việt Nam với số lượng quá lớn nhưng trị giá rất thấp.
Để ngăn chặn tình trạng trên, Tổng cục Hải quan yêu cầu kiểm tra đối chiếu thông tin về tên hàng.
Chất lượng, nhãn hiệu, xuất xứ hàng hóa trên tờ khai hải quan với bộ chứng từ thuộc hồ sơ hải quan.
Trường hợp phát hiện hàng hóa không phù hợp với các chứng từ và thông tin về hàng hóa đã khai trên co.
Thì phải xử lý theo quy định.
Khách sạn 3 4 sao bị giảm mạnh về công suất khi các homestay phát triển trên nền tảng trực tuyến.
Tăng trưởng quá nhanh, trong khi phân khúc khách sạn 5 sao ít bị ảnh hưởng do chỉ phục vụ.
Những đối tượng khách hàng đặc thù có thu nhập cao và cần dịch vụ đẳng cấp.
Khách hàng luôn có quá nhiều lựa chọn cạnh tranh thông qua một cú nhấp chuột đặt phòng trực tuyến.
Khiến kinh doanh khách sạn bình dân đang chịu áp lực của các đối thủ công nghệ non trẻ.
Do vẫn còn vận hành mô hình kinh doanh lỗi thời và cũ kỹ so với các loại hình bất động sản khác.
Khiến lượng khách giảm đáng kể.
Trước yêu cầu bức thiết cải thiện điều kiện sống của người dân tạo bộ mặt kiến trúc đô thị.
Việc cải tạo các khu trung cư cũ đang được thành phố Hà Nội đốc thúc triển khai.
Tuy nhiên, công tác giả soát đánh giá khu vực trung cư cũ, nhà cũ xuống cấp.
Để công bố thu hút đầu tư còn chậm, thậm chí rất chậm.
Thành phố Hà Nội đã giả soát, xác định trên địa bàn hiện có 1.579 nhà trung cư cũ.
Nhiều nhà trung cư xuống cấp nghiêm trọng, một số nhà hư hỏng nặng và nguy hiểm.
Tuy nhiên, việc cải tạo nâng cấp đang rất chậm và còn nhiều vướng mắc về cơ chế chính sách.
Liên quan đến vụ việc 39 người chết trong container tại Anh gần đây.
Đại sứ quán Việt Nam tại Anh đang làm việc với cảnh sát Anh để xác minh thông tin.
Về quốc tịch của các nạn nhân.
Trước tình hình này, Thủ tướng đã chỉ đạo Bộ Công an chủ trì điều tra.
Phát hiện các đường dây kinh doanh đưa công dân Việt Nam xuất cảnh trái phép.
Báo cáo trước ngày 5 tháng 11.
Chính phủ giao Bộ Công an chủ trì, phối hợp với Bộ Ngoại giao và các địa phương.
Nhanh chóng xác minh vụ việc để có biện pháp xử lý.
Phù hợp với quy định của pháp luật Việt Nam và luật pháp quốc tế.
Đồng thời phải điều tra, phát hiện các vụ việc kinh doanh đưa công dân Việt Nam.
Xuất cảnh trái phép ra nước ngoài, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Thưa quý vị, hãy đón xem những thông tin kinh tế thị trường mới nhất.
trong năm phút của chương trình trên truyền hình nhân dân
Qua YouTube Truyền hình Nhân dân và trên trang web nhândântv vn.
Chuyên mục Nhịp sống kinh tế.